Nói riêng, Công an tỉnh Bạc Liêu nói chung đã đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự để người dân được an tâm khi đến tham quan và chiêm bái tại các điểm du lịch tâm linh trên địa bàn tỉnh trong dịp đầu năm mới Nhâm Dần 2022.